Xin mời quý khán giả cùng đến với câu chuyện xoay quanh hành động cao đẹp của thầy giáo đã về hưu Nguyễn Thanh Hòa.
Ở quận 12 tp hcm.
Nhiều năm qua đã lặng lẽ bỏ tiền túi, trang bị phương tiện vận chuyển miễn phí học sinh.
Sinh viên qua sông đến lớp an toàn.
Tất cả đều xuất phát từ tấm lòng và cái tâm của người thầy giáo luôn yêu mến học trò.
Lúc nhỏ tôi khổ lắm. Tôi đi bán bánh bao, bánh chuối chiên, khổ lắm.
Và những lúc đó thì tôi đi bán đó, tôi ham học lắm nhưng mà không được đi học, lý do gia đình nghèo quá.
Tuổi thơ là chuỗi ngày cơ cực, phải làm nhiều việc để đeo đuổi con chữ.
Nhưng bằng nghị lực mạnh mẽ và sự ham học ít ai bì.
Cậu học trò nghèo Nguyễn Thanh Hòa đã trở thành người thầy đứng trên bục giảng.
Sau 30 năm làm người đưa đò cho biết bao thế hệ học sinh.
Đến tuổi hưu, ông giáo Tám Hòa, cái tên thân thuộc mà người dân vùng An Phú Đông hay gọi.
Đã trở về quê tiếp tục câu chuyện đưa đò theo đúng nghĩa đen của nó.
Hằng ngày lênh đênh trên dòng sông Vàm Thuật.
Nối quận 12 và quận Gò Vấp để tiếp bước cho học sinh đến trường.
Khi tôi hưu trí về quê An Phú Đông.
Lúc đó tôi thỉnh thoảng cũng có đi qua Gò Vấp.
Rồi tôi thường xuyên thấy học sinh, mấy em đi học với cái đò nhỏ xí vậy, bề ngang chừng 1,5 mét, bề dài 6-7 mét.
Những lúc mà cano chạy tới sóng to thì ghe lắc lư rất nguy hiểm.
Và có những lúc tôi thấy mấy em nó té khi đi từ xuống cầu.
Mà cái cầu bề ngang chỉ bằng ba miếng dán thôi.
Rong rêu, mấy em té khóc. Nhiều đêm tôi suy nghĩ, suy nghĩ, suy nghĩ.
Cả chục ngày đêm tôi quyết định ra đấu thầu.
Tuy mong muốn như vậy, nhưng gia cảnh còn khó khăn.
Những dự định đầy hoài bão của ông Tám Hòa đứng trước thách thức không hề nhỏ.
Bởi gánh nặng kinh tế gia đình còn chưa thể lo chu toàn, làm sao nghĩ đến chuyện lớn hơn.
Tôi đấu thầu thì.
Xung quanh nó cả chục người giàu có, nghèo có.
Nhưng mà tôi là thuộc về cái hàng giàu nghèo, nghèo nhất, nghèo nhất.
Tôi ra đấu thầu rồi, vợ tôi trời ơi than.
Nó nói, rồi tiền đâu mà mua cái ghe.
Tuy là mua chiếc ghe nhỏ không bao nhiêu tiền, 5-7 triệu à.
Mà không có tiền mua.
Nhưng mà tôi nói giờ em yên tâm, anh tới mấy người bạn của anh mượn, anh mua.

Với quyết tâm sắt đá, tất cả vì học sinh thân yêu, cùng với sự hỗ trợ chí tình của những người bạn.
Ông Tám Hòa đã làm được điều mà mình hằng mong muốn.
Từ những chiếc ghe nhỏ ban đầu, ông đã phát triển lên 4 nhà máy công suất lớn.
Hoạt động đáp ứng đầy đủ những tiêu chuẩn quy định về bảo đảm an toàn giao thông khi vận tải hành khách qua sông.
Bến đò hiện là một trong những bến tiêu biểu được Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm đánh giá cao.
Đến nay, hàng ngày ông Tám Hòa cùng các cộng sự vận chuyển an toàn hơn 20.000 lượt người qua lại sông Vàm Thuật.
Và đương nhiên trong đó, những học sinh, sinh viên còn ngồi ghế nhà trường đều được ông đưa đò miễn phí.
Hôm nay là em đi học là em đi qua chuyến đò này, được miễn giảm là rất là một điều rất là quý trọng.
Và em rất cảm ơn khi có chuyến đò này, tại vì làm cho con đường đến trường của bọn em ngắn hơn.
Rất là thuận tiện, em thường xuyên đi qua đây và nó.

Ông nói ăn cứ ăn ghé ăn bánh mì đi. Rồi bao nhiêu.
Rồi ông trả tiền. Hoặc là ông có thời gian ông đi đâu chơi.
Cứ cái tiệm nào coi.
Cơm gì đó cứ ăn đi.
Rồi cứ nói là.
Của thầy giáo Hòa thì sẽ trả tiền.
Cái nghĩa cử rất cao đẹp.
Tôi suy nghĩ nó tôi.
Trích ra một chiếc.
Chuyên phục vụ cho học sinh.
Phục vụ sáng cho nó đi học.
Chớ nó đợi, đợi khách lâu lắm.
Thành ra tôi có đầu óc là.
Trích ra một chiếc.
Chuyên phục vụ cho học sinh.
Học sinh xuống xuống xuống đi liền.
Để cho nó đi học đúng giờ.
Có nhiều em xin lỗi.
Có nhà em lúc trước đó.
Nó sợ trễ giờ.
Cô giáo rầy.
Dòng chảy cuộc đời rồi sẽ tiếp nối.
Phiêu dạt như những con sông.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Đó cũng là lúc những cây cầu vững chãi bề thế.
Được xây dựng nối liền hai bờ con sông Vàm Thuật.
Thay thế cho nhiệm vụ của những chiếc phà.
Dù vậy, tấm lòng của ông giáo già Tám Hòa.
Vẫn luôn in dấu sâu đậm.
Trong lòng những người dân địa phương.
Và hành khách qua sông.
Đặc biệt là trong mỗi học sinh, sinh viên.
Hằng ngày vẫn được ông đưa qua sông miễn phí.
Sẽ không quên hình ảnh ông Tám Hòa.
Luôn đồng hành với mình trên mỗi chuyến phà.
Tiếp nối hành trang vững bước.
Đi đến những bến bờ tương lai tươi sáng phía trước.
Và đối với nhà giáo Tám Hòa.
Người đã ngoài 80 tuổi đời.
Cuộc sống sẽ thực sự ý nghĩa nếu chúng ta biết cho đi. Tâm nguyện của tôi là tôi cố gắng làm theo.
Của Bác Hồ, tất cả vì học sinh thân yêu. Tôi xin tất cả các bến đò từ Bắc chí Nam hãy vì học sinh, tương lai của đất.
Nước đề nghị các chủ đò hãy đừng lấy tiền lệ phí học sinh.
Tiền phí học sinh.
Có như vậy.
Chắc chắn là Bác Hồ sẽ vui.
Bác Hồ nằm ở Hà Nội.
Bá Hồ sẽ vui.
Thật là câu chuyện đẹp phải không quý vị?
Không ai hiểu và thương học sinh.
Hơn chính những người thầy cô giáo.
Và tại thành phố Hồ Chí Minh.
Luôn có những câu chuyện dung dị, đời thường.
Như dạy chữ cho trẻ có hoàn cảnh khó khăn.
Dạy nghề miễn phí cho học sinh khuyết tật.
Của những thầy cô giáo có tấm lòng cao đẹp.
Như thầy giáo Tám Hòa.
Trong câu chuyện vừa rồi.
Đến đây Ánh Nguyệt xin phép được kính chào tạm biệt quý khán giả.
Hẹn gặp lại quý khán giả trong kỳ phát sóng tới.
Của chương trình Thành phố Sống Đẹp.
Với những câu chuyện hay, những hành động đẹp.
Đầy ý nghĩa nhân văn của các cá nhân, đơn vị.
Đang hiện hữu và lan tỏa khắp thành phố mang tên Bác.